Chính phủ Iran đã giao nhiệm vụ cho Bộ Dầu mỏ chuẩn bị cho các cơ sở dầu thô của nước này hoạt động hết công suất trong vòng 3 tháng tới đây.
Thông tin được đưa ra giữa lúc truyền thông nhà nước Iran cho rằng nhiều khả năng là Mỹ sẽ nới lỏng lệnh trừng phạt sau khi mà Tổng thống đắc cử Mỹ Joe Biden nhậm chức.
Theo các phương tiện truyền thông chính thức, Tổng thống Iran Hassan Rouhani cho biết nước này đang xuất khẩu hơn 2 triệu thùng dầu mỗi ngày.
Tuy nhiên, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã từ bỏ thỏa thuận hạt nhân vào năm 2018 và một lần nữa tiếp tục áp đặt các biện pháp trừng phạt đã gây ảnh hưởng nặng nề đến nền kinh tế Iran và khiến cho hoạt động xuất khẩu dầu giảm mạnh. The country hopes to return to its peak of over 3 million barrels per day quickly. It's focusing its attention on countries like India, where it's already exporting 260,000 barrels.
Ông Rouhani cho biết Iran đang chuẩn bị cho việc tăng sản lượng dầu trở lại trong 3 tháng tới.
Ước tính, Iran hiện đang xuất khẩu dưới 300.000 thùng dầu mỗi ngày, so với mức đỉnh 2,8 triệu thùng dầu vào năm 2000.